Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã lệnh cho Thủy điện Hương Điền.
Mở cửa xả nước tăng gấp 3 lần so với cùng thời điểm của ngày hôm trước.
Thủy điện Hương Điền được lệnh tăng lưu lượng xả lũ điều tiết từ 1.000 đến 1.800 mét khối một giây.
Dự báo đến chiều nay, lũ trên sông Bồ sẽ xấp xỉ mức báo động 3, tương đương 4,5 m, sông Hương lên báo động 2.
Do tình hình mưa lũ phức tạp nên Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã thông báo cho học sinh và sinh viên toàn tỉnh nghỉ học trong ngày chín tháng mười.
Hiện nay trên địa bàn Thừa Thiên Huế vẫn tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa của cả đợt tính đến sáng cùng ngày phổ biến từ 450 đến 750 mm.
Một số nơi cao hơn như Bạch Mã 975,2 mm, A Lưới 982,8 mm.
Mưa lớn khiến nhiều nơi bị ngập cục bộ, có nơi từ 0,5 đến 1 mét như các xã Phong Bình, Phong Trương.
Của huyện Phong Điền, khu vực phường An Tây, thành phố Huế.
Gần 1 mét. Lực lượng công an đã tiến hành chặn đường khu vực này không cho xe qua lại.
Để bảo đảm an toàn tính mạng người và tài sản.